Thương mại hỗ trợ. Trường được xây dựng theo chuẩn công trình dân dụng cấp 3 với các khối học sinh trung học cơ sở, khối học sinh trung học phổ thông, khối hành chính quản trị, khu ký túc xá nam, khu ký túc xá nữ, khu nhà ở giáo viên, nhà ăn, hệ thống hạ tầng kỹ thuật. Năm học này, trường đã tuyển sinh hai lớp 10 và lớp 8 khối trung học cơ sở với tổng số hơn 300 học sinh, là con em đồng bào dân tộc Khmer trong huyện Tiểu Cần và các huyện lân cận. Đây là trường phổ thông dân tộc nội trú thứ ba trong 8 trường ở tỉnh Trà Vinh có cấp học phổ thông trung học. Trong phần tin quốc tế, Tòa án Thụy Điển giữ nguyên lệnh bắt giữ nhà sáng lập WikiLeaks. iPhone 7 chính thức được bán trên thị trường. Hôm qua, Tòa phúc thẩm của Thụy Điển đã quyết định giữ nguyên lệnh bắt giữ đối với nhà sáng lập trang mạng WikiLeaks.
Theo hãng tin Reuters của Anh, Tòa phúc thẩm Thụy Điển cho biết phán quyết được đưa ra do cùng chung với đánh giá của tòa án quận rằng.
Ông Assange vẫn bị tình nghi với đầy đủ chứng cứ về tội cưỡng hiếp.
Ông Assange, 45 tuổi, bị chính quyền Thụy Điển truy nã để thẩm vấn về những cáo buộc phạm tội cưỡng hiếp hồi năm 2000.
Tuy nhiên, ông Assange đã phủ nhận những cáo buộc trên.
Ông Assange đã tránh bị dẫn độ về Thụy Điển bằng cách xin tị nạn ở Đại sứ quán Ecuador tại London của Anh hồi năm 2000.
Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Tomomi Inada và người đồng cấp Mỹ Ashton Carter mới đây đã có cuộc tiếp xúc đầu tiên kể từ khi bà Inada nhậm chức.
Hai bên nhất trí hợp tác chặt chẽ trong nhiều nội dung như tranh chấp trên biển hay an ninh hạt nhân.
Tại cuộc gặp, hai bộ trưởng đã kêu gọi Trung Quốc tuân thủ phán quyết của.

Qua liên quan đến vụ Philippines kiện Trung Quốc.
Hai quan chức cho rằng phán quyết của tòa án trọng tài là phán quyết mang tính ràng buộc về pháp lý.
Đồng thời cam kết hợp tác song phương để thúc đẩy năng lực thi hành luật biển của các nước tranh chấp trong khu vực.
Liên quan tới tranh chấp trên biển, hai quan chức cũng khẳng định sẽ không chấp hành các hành động của Nhật Bản.
Tại vùng lãnh hải gần khu vực quần đảo tranh chấp trên biển Hoa Đông.
Đề cập tới những vụ thử hạt nhân của Bình Nhưỡng, Bộ trưởng hai nước tái khẳng định hợp tác an ninh song phương.
Đồng thời nhất trí tăng cường quan hệ quốc phòng ba bên với các nước Hàn Quốc, Australia, Ấn Độ và Philippines.
Singapore vừa công bố sách trắng về bầu cử tổng thống.
Trong đó có một điểm đáng chú ý là một tổng thống qua bầu cử dân chủ sẽ vẫn là giải pháp khả thi và hiệu quả nhất đối với đảo quốc sư tử ở thời điểm hiện tại.
việc ủy ban hiến pháp khuyến nghị
Việc Ủy ban Hiến pháp khuyến nghị.
Chỉ định người đứng đầu nhà nước không thông qua bầu cử sẽ không được chính phủ Singapore chấp nhận.
Sách trắng cũng nêu rõ, Tổng thống phải là người được lựa chọn qua bầu cử, do quyền lực nằm trong tay một người đại diện cho mọi tầng lớp người dân Singapore.
Điều này bảo đảm Tổng thống có uy tín về đạo đức để phủ quyết các quyết định của chính phủ.
Bên cạnh đó, Sách Trắng cũng chấp nhận khuyến nghị của Ủy ban Hiến pháp về việc phải có tổng thống là người thuộc dân tộc thiểu số.
Bởi Singapore là một quốc gia đa chủng tộc, cho nên người đứng đầu nhà nước sẽ đóng vai trò là nền tảng cho sự gắn kết và sống còn của quốc đảo sư tử này.
Liên quan đến tiến trình thực thi lệnh ngừng bắn tại Syri, Liên Hợp Quốc vừa hối thúc chính phủ Syri cho phép hoạt động viện trợ nhân đạo được giao trực tiếp cho người dân.
Sau khi Nga và Mỹ quyết định gia hạn mở rộng thỏa thuận ngừng bắn thêm 48 tiếng.
liên hợp quốc cho biết hai mươi xe tải hàng ngày sẽ được đặt vào quốc gia
Hàng viện trợ đang phải chờ đến ngày thứ hai tại khu vực giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Đồng thời hy vọng chuyến hàng viện trợ này sẽ được chuyển đến khu vực phe đối lập bao vây tại thành phố Aleppo.
Các tổ chức hoạt động nhân đạo bày tỏ lo ngại đối với cuộc sống của 25.000 dân thường tại miền đông Aleppo.
Nơi đang bị lực lượng chính phủ bao vây trong các cuộc giao tranh với phe đối lập.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vitaly Churkin cho biết.
Moscow mong muốn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết xác nhận thỏa thuận này.
Tại cuộc gặp tiếp theo về vấn đề Syri, dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 21 tháng 9 tới.
Thượng viện Australia vừa thông qua dự luật tiết kiệm ngân sách gồm nhiều phần.
Lên tới hơn 6 tỷ đô la, tương đương với 4,5 tỷ đô la Mỹ.
Trước đó, chính phủ do Liên đảng Tự do Quốc gia cầm quyền đã tìm kiếm sự ủng hộ của Thượng viện.
Cho gói biện pháp tiết kiệm ngân sách và đã đạt được các bước đột phá.
Khi công đảng đối lập đồng ý 20 trên 24 biện pháp.
Mà chính phủ của Thủ tướng Malcolm Turnbull đưa ra.
Dù thỏa thuận đã đạt được, nhưng các đảng chính vẫn cho phép các thượng sĩ tranh luận.
Về những bất cập trong dự luật cũng như các bước thực hiện.
Đảng Xanh và một số thượng nghị sĩ khác đã phản đối dự luật này.
Trong khi đó, các nghị sĩ của Đảng Công lý đã kêu gọi chính phủ xem xét lại các quyết định tài trợ.
Trong đó có việc cung cấp thêm ngân sách cho cơ quan năng lượng tái tạo Australia thay vì cắt giảm.
Hôm qua, tập đoàn công nghệ Apple chính thức tung ra thị trường các sản phẩm điện thoại.
iPhone 7 và iPhone 7 Plus.
Thị trường Australia là nơi đầu tiên trên thế giới các khách hàng có thể tới mua phiên bản iPhone mới nhất này.
Từ sáng sớm, tại cửa hàng Apple ở thành phố Sydney.
Khoảng 200 người đã đứng xếp hàng dưới mưa để chờ mua những chiếc điện thoại iPhone 7 đầu tiên.
Tuy nhiên, không ít khách hàng đã phải ra về trong thất vọng bởi số lượng điện thoại đã được bán hết.
Do khách hàng đã đặt mua từ trước.
Một số người vẫn kiên nhẫn xếp hàng với hy vọng Apple vẫn còn dành một vài chiếc.
iPhone 7 Plus cho những người đang chờ đợi.
Chúng tôi vẫn còn hy vọng. Chúng tôi có thể thuyết phục họ rằng chúng tôi đã đứng đợi ở đây hơn 24 giờ qua.
Nên ít nhất hãy bán cho chúng tôi một chiếc.
Trong khi đó tại thị trường Nhật Bản, không giống như những lần trước đây.
Số lượng khách hàng đợi trước các cửa hàng Apple đã có phần suy giảm.
Khoảng 100 người đã xếp hàng trước các cửa hàng trước khi những chiếc điện thoại iPhone 7 chính thức được bày bán.
Những chiếc iPhone 7 được bày bán cùng.
Với dòng sản phẩm đồng hồ thông minh Apple Watch Series 2 với khả năng chống nước ở độ sâu 50 mét.
Chiếc iPhone 7 có một máy ảnh 12 megapixel.
Trong khi đó, phiên bản Plus sở hữu một.
cả iphone bảy và iphone bảy plus có năm màu sắc cùng dung lượng lên tới hai trăm năm mươi sáu gb để khách hàng lựa chọn

nó sẽ có được truyền thông crane ver